Pháp của tổ chức cá nhân. Càng ngày chúng ta phải tập càng nhiều thì nó mới thấm và nó mới phát triển lên. Còn bây giờ chúng ta trước đây là coi 90 phút, bây giờ chúng ta còn 15 giây và mọi thứ nó quá đơn giản và quá dễ hiểu, nó chỉ quay quanh những cái giải trí.
Cái chuyện đó nó dẫn đến hệ lụy là chúng ta khó thể mà nghĩ sâu. Các bạn hệ lụy là các bạn dễ bị cuốn vào những cái mà giả giả thật thực, không thấy rõ được cái vấn đề đó. Thì cái vấn đề là do công nghệ, do người lớn, trước khi nói là vấn đề là ở các bạn. Khi lướt mạng xã hội như TikTok, chúng ta vẫn bắt gặp những gương mặt bún ra sữa hay còn gọi là thế hệ Gen Z.
Nhưng đã là chủ sở hữu của những siêu xe đắt tiền, tự xưng là chuyên gia đọc lệnh, ông Hoàng Thổi Nến, hot girl tài chính, chiến thần đầu tư, cùng hình ảnh đẹp lộng lẫy.
Những bài viết và đăng tải chia sẻ của những người này tâm sự đi lên từ bùn đất, nhưng nhờ nỗ lực học hỏi cũng như được sự chỉ bảo dẫn dắt của một người khác.
Giờ đây họ đã là những tổng giám đốc, những kẻ hủy diệt thị trường, những tổng tài độc lệnh, có khả năng thao túng tâm lý của những người chưa có kinh nghiệm chơi mạng xã hội, nhất là những người trẻ.
Vì cứ ngỡ đi theo những người này một thời gian là sẽ có cuộc sống giàu có như các thần tượng này, mà giới trẻ đâu biết rằng những siêu xe đó được cá hội chung tiền đi thuê với giá vài triệu đồng mỗi ngày.
Rồi thay nhau ngồi lên chụp ảnh lòe thiên hạ. Quần áo họ mặc cũng là đi thuê.
Trước sự bát nháo về nội dung, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin Truyền thông vừa qua đã có đợt kiểm tra toàn diện nền tảng mạng xã hội TikTok.
Cùng với việc kiểm tra phát hiện vi phạm thời gian qua, Bộ Thông tin Truyền thông cũng đã triển khai phổ biến bộ thông điệp trong quản lý nội dung trên các nền tảng mạng xã hội xuyên biên giới.
Mục tiêu để phát hiện và xử lý sai phạm, đóng góp tích cực vào việc tạo nên không gian nền tảng mạng xã hội lành mạnh, tuân thủ pháp luật.